Cá linh cũng chạy kha khá.
Mỗi mẻ đáy có thể sổ vài chục ký là bình thường.
Bạn ghe phải thay nhau đổ liền tay.
Ghe bờ ghe đục đậu kín bến.
Thương lái phải đến tận thu mua và vận chuyển cá đi khắp nơi, tạo nên không gian rất xôm tụ.
Bởi công việc làm vàng đáy cá linh gần như đã trở thành máu thịt của cuộc sống nơi đây.
Đa phần họ lớn lên theo những mùa cá chạy và những mùa cá đã nuôi sống con người nơi đây.
Nhưng mà năm nào mình lời mình hăng hái mình mần.
Rồi có năm mình cũng bị thua lỗ, mình cũng vẫn trung bình.
Nhưng mà nói về mùa nước nổi tới.
Thì là anh em cứ việc náo nức ra kẻ.
Thì sạn ghim người sạn lưới ra.
Rồi chung tay nhau rồi may mình vá lại.
Rồi mình chờ tới ngày mà nhà nước cho bán giá lên đấu.
Cho dù mình nấu được hay không.
Mình cũng vẫn nôn nao.
Và nó háo hức mình mặn.
Để mình xuống những miếng, xuống những chân đáy để mình đặt vậy thôi.
Câu chuyện của chúng tôi tạm dừng.
Vì mẻ lưới mới đang chuẩn bị cất.
Có lẽ chúng tôi không nên làm phiền họ.
Trong những giờ khắc quan trọng thế này.
Những giọt mồ hôi trong đêm lạnh.
Thật may mắn đã được đổi lại.
Bằng những mẻ cá đầy.
Lâu lắm rồi người làm nghề dùng biên giới.
Mới có một mùa cá.
Một buổi sáng lại về trên thượng nguồn sông Hậu.
Sau những mục kích thật ấn tượng.
Về lượng cá linh được khai thác khổng lồ đêm qua.
Chúng tôi quyết định ở lại sông Lòng Đà.
Để tìm hiểu sâu hơn về công việc của những người làm vàng đáy.
Một công việc.
Đòi hỏi không chỉ là sức người và sức của.
Mà còn là trí tuệ và lòng dũng cảm của người dân chài.
Chúng tôi gặp anh Út Hưng.
Một trong những tay sát cá.
Với hai vạt đáy cá linh lớn nhất vùng biên giới thượng nguồn.
Do nước chảy xiết của những ngày đỉnh lũ.
Nên bất ngờ một trong hai vạt đáy của Út Hân.
Bị nước lũ cuốn sập.
Đang là thời điểm cá linh chạy rộ.
Nên nếu mất một ngày khai.
Thác, tổn thất không hề nhỏ.
Và anh quyết định.
Đích thân chỉ huy nhóm thợ dựng giàn đáy lại từ đầu.
Như một trận quyết chiến với Thủy Tề.
Những ngư dân dũng mãnh lao mình xuống dòng nước chảy xiết.
Để căng dây hàm của giàn lưới nặng hàng trăm ký.
Đây là giàn đáy lớn nhất trên sông Lòng Đà.
Có bề rộng hơn 100 m, sâu 8 m.
Hơn một giờ đồng hồ quần thảo trên dòng nước chảy xiết như thác đổ.
Dây hàm mới được căng ra, gắn với viền trên của lưới.
Viền dưới của lưới cũng được căng bởi một sợi dây tương tự.
Người ta gọi là dây lướt.
Dây hàm và dây lướt của lưới được căng hình vòng cung.
Móc vào tay của hai trụ được chồng chéo chắc chắn.
Lũ mênh mông chảy xiết và đổi hướng hàng năm.
Theo kinh nghiệm của anh Út Hưng.
Dàn đáy phải được tính toán rất.
Chi ly, phải căn đúng nơi giọt nước đổ vào.
Mang theo luồng cá thì mới hy vọng trúng cá nhiều.
Mình lên trên thì mình phải buông xuồng ra, thả lỏng ra.
Tự nhiên cho dòng nước nó đẩy.
Đẩy đi tới đâu thì mình xem theo vị trí đó.
Mình để mình là đón cái dòng nước nó chảy.
Để mình căng cái đáy mình.
Bắt cá. Một ngày.
Là 5-3 tấn hoặc 20 tấn là bình thường.
Một ngày gian nan vừa kết thúc trên vạt đáy cá linh lớn nhất vùng biên.
Khi những người làm phim chúng tôi đã mệt nhoài vì quá trình ghi hình căng thẳng.
Không kém gì phim hành động của những người dân chài.
Thì họ lại thong thả khoản đãi một ngày công của mình bằng những con cá tươi ngon.
Chúng tôi lặng nhìn những tiếng cười đùa xôn xả của những chiến binh dũng mãnh.
Vừa mới liều mình trong dòng nước lũ cuồn cuộn.
Lúc này đây, trong ống kính chúng tôi, sao họ lại trở nên bình dị và mộc mạc thế này?
Nước lũ vẫn lên cao từng ngày. Những dòng cá chạy vẫn đang chờ những người dũng cảm nhất.
Quà tặng từ bà mẹ thiên nhiên quá đỗi khắc nghiệt, nhưng vô cùng tận.